Y tế đã có văn bản hướng dẫn. Cũng trong phiên chất vấn sáng ngày 10 tháng 11, trả lời câu hỏi của đại biểu Quốc hội về vấn đề mặc dù Việt Nam tiếp cận vaccine phòng COVID-19 từ rất sớm nhưng mua muộn hơn so với các nước, Bộ trưởng Y tế đã có những trao đổi cụ thể. Theo đó, đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng, đại biểu Lưu Văn Đức đã nêu.
Vừa qua, công tác dự báo diễn biến dịch chất lượng sao? Bộ Y tế dự báo dịch đến năm 2022 như thế nào? Có khó khăn gì trong dự báo hay không?
Trách nhiệm Bộ Y tế trong việc tham mưu để triển khai chiến lược tiêm vaccine.
Bộ trưởng có chiến lược gì đảm bảo công bằng, có địa phương tiêm đủ, có địa phương chưa tiêm, nhiều địa phương chuẩn bị tiêm mũi thứ ba?
Đại biểu Phạm Thị Thanh Mai, đoàn Hà Nội bày tỏ băn khoăn nếu chúng ta triển khai chiến lược tiêm vaccine covid mười chín sớm hơn.
Ngay từ năm 2019 2020 thì sẽ hạn chế được nhiều tổn thất về người, về của trong năm 2021, đặc biệt là từ đợt dịch thứ tư.
Đại biểu này đặt vấn đề về trách nhiệm tham mưu của Bộ Y tế về chiến lược vaccine đến đâu.
Trả lời câu hỏi của đại biểu, Bộ trưởng trả lời, dự báo với COVID-19 hết sức khó khăn, các nước hầu hết chưa có dự báo mang tính dài hạn.
WHO đưa khuyến cáo chung, dịch không thể kết thúc trong năm 2022, hy vọng 2023 COVID-19 trở thành bệnh theo mùa.
Đây là đại dịch chưa từng có trong tiền lệ, biến chủng liên tục, chủng gốc tốc độ lây vừa phải, biến chủng Delta lây lan nhanh.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, về chiến lược vaccine, chúng ta tiếp cận vaccine sớm.
Nhưng mua muộn hơn.
So với các nước do có nhiều lý do khách quan, chủ quan.
Theo đó, từ tháng 9 năm 2020, Thủ tướng có chỉ đạo Bộ Y tế đã làm việc thỏa thuận với Covax.
Sau đó thỏa thuận với công ty AstraZeneca cung ứng 30 triệu liều vaccine đầu tiên.
Có nhiều lý do khách quan, đó là việc khan hiếm vaccine trên quy mô toàn cầu.
Một số nước phát triển khi có vaccine đặt hàng mua số lượng lớn.
Chúng tôi cho rằng có bất bình đẳng trong cung ứng vaccine toàn cầu, có nước đặt hàng cao hơn nhu cầu nhiều lần, Bộ trưởng khẳng định.
Bên cạnh đó, việc mua vaccine cũng có nhiều khó khăn.
Cam kết mua vaccine phải vượt qua nhiều rào cản về pháp luật, phải chấp nhận tất cả điều kiện bên bán mà không có điều kiện thương thuyết.
Tất cả điều kiện công ty đưa ra chúng ta không thay đổi được.
Chúng ta chấp nhận toàn bộ rủi ro giao hàng chậm, giá cả mua sau thấp hơn không được thanh toán thấp hơn.
Không được trả lại vaccine trừ khi quốc tế công nhận không bảo hoặc không chấp nhận giao hàng đúng thời hạn.
Thời gian qua, Việt Nam thúc đẩy tiến trình mua vaccine.
Việt Nam được đánh giá triển khai bao phủ vaccine nhanh.
Bộ trưởng thông tin thêm, đến thời điểm này, Việt Nam đã mua, nhập khẩu thỏa thuận gần 200 triệu liều.
Những ngày tới có thể lên tới hơn 200 triệu liều.
Chúng ta thúc đẩy chiến lược ngoại giao vaccine, làm sao tăng cường vaccine nhanh nhất, nhiều nhất.
Về việc phân bổ vaccine cho các địa phương, Bộ trưởng Y tế cho biết.
Theo quan điểm chung, Bộ chỉ đạo các địa phương phải đẩy nhanh phủ mũi một, đồng thời tiêm trả mũi hai.
Lượng vaccine về hoàn toàn đảm bảo đủ cho người dân từ mười tám tuổi trở lên tiêm đủ hai mũi.
Trong 12 đến 17 tuổi tiêm đủ hai mũi.
Cuối năm nay mới có kế hoạch tiêm mũi ba.
Một vài địa phương tuyên bố tiêm mũi ba.
Tôi đề nghị phải theo hướng dẫn chung của Bộ Y tế, đảm bảo công bằng trong phân bổ vaccine.
Bộ trưởng cho biết.
Trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long chia sẻ về thời gian có hiệu lực xét nghiệm và yêu cầu xét nghiệm lại.
Đồng thời nhấn mạnh chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Theo nghị quyết 128, không thể không có ca nhiễm, nhưng chúng ta phải kiểm soát và quản lý rủi ro.
Có nghĩa quản lý nguy cơ bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.
Tại phiên họp, đại biểu Tạ Văn Hạ, đoàn Quảng Nam chia sẻ băn khoăn của cử tri.
Về thời gian có hiệu lực đối với xét nghiệm covid mười chín và yêu cầu xét nghiệm lại.
Theo đó, thời gian qua, nhiều địa phương quy định yêu cầu xét nghiệm lại trong 72 giờ.
Có nơi quy định 48 giờ, thậm chí có nơi chỉ 24 giờ.
Một người lái xe trong một tuần phải xét nghiệm 3 lần, ngoài việc tốn kém về tài chính.
Còn tốn kém rất nhiều thời gian.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết tại sao có sự khác nhau này và Bộ Y tế có hướng dẫn chung.
Thống nhất bao nhiêu ngày phải xét nghiệm lại.
Đại biểu Tạ Văn Hạ đã nêu.
Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Đối với các bệnh truyền nhiễm, đặc biệt là đối với dịch covid mười chín.
Chỉ có xét nghiệm mới phát hiện được có nhiễm virus sars cov hai hay không.
Đối với dịch COVID-19, có tới gần 80% người nhiễm không có triệu chứng.
Đó là lý do Tổ chức Y tế Thế giới liên tục khuyến cáo đối với các quốc gia.
Phải xét nghiệm, xét nghiệm và xét nghiệm.
Tất cả các nước đã và đang thực hiện khuyến cáo này.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết.
Thời gian có giá trị trong xét nghiệm rất khác nhau giữa các nước.
Về cơ bản, các nước đều lấy mốc thời gian 72 giờ.
Khi nhập cảnh hoặc đi ra nước ngoài.
Các nước đều yêu cầu phải có kết quả xét nghiệm trong vòng 72 giờ.
Việt Nam có giai đoạn lấy mốc 72 giờ đối với một số trường hợp.
Về tần suất xét nghiệm trước đây, Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Đã có hướng dẫn xét nghiệm đối với những người đi từ vùng dịch.
Vùng cách ly phong tỏa ra bên ngoài.
Phải thực hiện xét nghiệm, không yêu cầu xét nghiệm những vùng tương đồng với nhau.
Ví dụ đối với 19 tỉnh thành phố phía Nam.
Việc đi lại trong 19 tỉnh thành phố không phải xét nghiệm.
Nhưng đi từ đó ra khu vực khác phải xét nghiệm theo các văn bản hướng dẫn.
Một số địa phương, một số nơi áp dụng kết quả xét nghiệm có giá trị trong 72 giờ.
Tuy nhiên, sau này cả nước thực hiện nghị quyết 128 nqcp của chính phủ.
Và quyết định 4800 qdbit của Bộ Y tế.
Theo đó, không yêu cầu người dân xét nghiệm khi đi lại.
Và chỉ xét nghiệm đối với người dân đi từ vùng dịch trở về.
Việc xét nghiệm đó do nhân viên y tế, cơ quan y tế thực hiện.
Không yêu cầu người dân phải chịu trách nhiệm kết quả xét nghiệm.
Trưởng ngành y tế cho biết phải nhận cái khó về chúng ta.
Không gây khó đối với người dân.
Vì thế, Bộ Y tế đã ban hành quyết định 4800 QĐ-BIT.
Không yêu cầu người dân xét nghiệm.
Chúng ta chỉ xét nghiệm theo trọng tâm, trọng điểm theo địa bàn nguy cơ.
Và nhóm người có nguy cơ.
Về tần suất xét nghiệm, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Chỉ giám sát xét nghiệm ở trên một số nhóm nguy cơ.
Ví dụ nơi có nguy cơ lây nhiễm, nhóm có nguy cơ lây nhiễm do tiếp xúc người với nhiều người.
Tần suất xét nghiệm phụ thuộc vào đánh giá nguy cơ của các địa phương.
Thường là 7 hoặc 14 ngày.
Các nước trên thế giới cũng làm tương tự như vậy.
Hiện nay, Bộ Y tế không yêu cầu người dân xét nghiệm trong vòng 72 giờ.
Trừ khi người dân đi ra nước ngoài hoặc đi từ vùng dịch trở về địa phương.
Đối với những người di chuyển từ các tỉnh thành phố phía Nam về các địa phương khác.
Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Theo thống kê sơ bộ và báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Có khoảng 1,6 triệu người lao động đi từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An về.
Đặc biệt khu vực phía Tây, Tây Nguyên và hiện có hiện tượng di chuyển ngược lại.
Để quản lý y tế về việc di chuyển của người dân.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Có nhiều chỉ đạo liên quan nhằm đảm bảo người dân được di chuyển an toàn.
Và đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch.
Bộ Y tế, cơ quan chuyên môn đã tham mưu có công điện đối với các địa phương.
Trong vấn đề về việc phòng chống dịch đối với người di chuyển.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng chỉ cảnh báo dịch bệnh không thể kết thúc trong năm 2022.
Mà hy vọng đến năm 2023, Covid-19 trở thành bệnh tương tự như cúm mùa.
Một số nước đưa ra dự báo ngắn hạn bởi đại dịch lần này liên tục có biến chủng.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đại biểu Nguyễn Văn Đức đoàn Đắk Lắc cho biết.
Vấn đề công tác dự báo diễn biến dịch có vai trò quyết định tới biện pháp phòng ngừa.
Bộ Y tế dự báo diễn biến dịch đến hết năm 2022 như thế nào?
Ông Đức cũng đề nghị làm rõ trách nhiệm của Bộ Y tế trong việc chậm tham mưu.
Triển khai chiến lược vaccine, giải pháp gì để việc tiêm vaccine công bằng?
Trả lời câu hỏi của đại biểu, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho rằng.
Vấn đề dự báo covid mười chín rất khó khăn.
Đến nay, hầu hết các nước trên thế giới chưa có dự báo mang tính dài hạn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng chỉ cảnh báo dịch bệnh không thể kết thúc trong năm 2022.
Mà hy vọng đến năm 2023, COVID-19 trở thành bệnh tương tự như là cúm mùa.
Một số nước đưa ra dự báo ngắn hạn bởi đại dịch lần này liên tục có biến chủng.
Trong báo cáo chính phủ gửi Quốc hội và báo cáo gửi Trung ương.
Chúng tôi đã thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại trong dự báo tình hình.
Ở các địa phương chưa đúng, chưa sát thực tế.
Trong đó có cả các đơn vị ở trung ương.
Thời gian tới, Bộ sẽ làm việc với WHO để có dự báo về tình hình dịch bệnh.
Ông Long cho biết.
Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết từ nay đến cuối năm 2022.
Khi cả nước chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn.
Thì dịch bệnh có dấu hiệu tăng trở lại ở một số địa phương.
Vì vậy, Chính phủ và Bộ Y tế liên tục chỉ đạo địa phương tăng cường ứng phó.
Từ nay đến cuối năm dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Nhưng có một số nơi, một số người dân đã không áp dụng biện pháp.
Theo khuyến cáo của các cơ quan y tế như 5K.
Có một số nguyên nhân khác là miền Bắc vào mùa lạnh.
Dịp Tết có nhiều hoạt động đông người nên chúng tôi quan ngại về việc này.
Do đó các địa phương phải tăng phủ vaccine để giảm ca mắc và tử vong.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long khuyến cáo.
Ông Long nhấn mạnh, chiến lược vaccine của Việt Nam đã triển khai thành công.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ, Việt Nam đã triển khai đồng bộ.
Thành công chiến lược vaccine trên các khía cạnh như là mua, nhập khẩu vaccine.
Việt Nam đã có hợp đồng thỏa thuận gần 200 triệu liều vaccine.
Và có thể tăng lên.